Liên quan đến vụ tài xế đâm tử vong nhân viên bảo vệ khu đô thị Vinhome Ocean Park xảy ra vào ngày 28 tháng 3 gây bức xúc trong dư luận.
Công an huyện Gia Lâm, Hà Nội đã khởi tố bị can, bắt tạm giam Trịnh Bá Trọng sinh năm 1984, trú tại xã Cổ Bi, huyện Gia Lâm về tội giết người.
Vào chiều ngày 28 tháng 3, Trịnh Bá Trọng, tài xế taxi, khi điều khiển xe ô tô đỗ tại ngã tư đường khu đô thị Vinhome Ocean Park.
Thị trấn Châu Quỳ, huyện Gia Lâm thì đã bị nhân viên khu bảo vệ cùng với một số nhân viên bảo vệ khác khóa bánh xe vì đỗ sai quy định.
Tổ bảo vệ yêu cầu Trọng viết cam kết không tiếp tục đỗ xe trái quy định, song tài xế này không thực hiện yêu cầu mà còn lên xe nổ máy phóng đi.
Lúc này nhân viên bảo vệ sử dụng xe máy đuổi theo tài xế Trọng, yêu cầu dừng lại để xử lý theo quy định, thì Trọng đã đâm vào đuôi xe máy khiến nạn nhân tử vong.
Vào ngày hôm nay, Công an tỉnh Bình Phước.
Phối hợp với công an huyện Đồng Phú đang tổ chức khám nghiệm hiện trường, điều tra làm rõ cái chết của một người đàn ông.
Nạn nhân được phát hiện tử vong dưới vực bên cạnh chiếc xe máy.
Vào khoảng 9 giờ sáng cùng ngày, tại đoạn đường cua gấp thuộc khu phố Bào Ké, thị trấn Tân Phú, huyện Đồng Phú.
Người dân phát hiện một người đàn ông đang tử vong dưới vực sâu bên đường. Ở gần bên là một chiếc xe máy.
Nhận được tin báo, lực lượng công an nhanh chóng có mặt phong tỏa hiện trường điều tra làm rõ.
Danh tính nạn nhân được xác định.
Là Phạm Đình Tới, 36 tuổi, quê ở tỉnh Phú Yên.
Hiện trường ghi nhận từ vị trí đường nhựa xuống đoạn vực sâu nơi anh Tới tử vong là hơn 1 mét.
Và vị trí chiếc xe máy có nhiều vết cày.
Thi thể nạn nhân cũng có vết thương, chiếc xe máy bị hư hỏng.
Nguyên nhân vụ việc đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Đột nhập vào xà lan của người dân và trộm nhiều tài sản có giá trị với tổng trị giá khoảng 100 triệu đồng.
Đối tượng A Mách vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang khởi tố bắt tạm giam về hành vi trộm cắp tài sản.
Vào đêm ngày 26 tháng 3, Amech đã đột nhập vào nơi ở của bà Trần Thị Thanh Thùy lấy trộm nhiều tài sản có giá trị gồm điện thoại di động, vàng và tiền mặt.
Tổng giá trị tài sản khoảng 100 triệu đồng.
Sau khi lấy trộm được tài sản, A Mách đem về nhà cất giấu.
Cho đến ngày 27 tháng 3, phát hiện bị mất tài sản nên bà Thùy đã trình báo với cơ quan công an.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an xác định A Mách là đối tượng đã gây ra vụ trộm nói trên.
Rơi vào tình trạng mất kiểm soát, không thể tự chủ, sau đó bị rủ dê đánh bài thua tiền.
Đây là điểm chung của các nạn nhân trong hàng loạt vụ chiếm đoạt tài sản vừa xảy ra trên địa bàn thành phố Vũng Tàu.
Khi nạn nhân đến các cơ quan y tế để xét nghiệm thì đều phát hiện bị dương tính với chất ma túy.
Có thể thấy là thủ đoạn dùng thuốc hướng thần để gây.
Án đã xảy ra từ lâu, thế nhưng các đối tượng phạm tội vẫn có không ít chiêu trò để dụ dỗ nạn nhân sa bẫy.

nạn nhân đã xảy ra từ lâu thế nhưng các đối tượng phạm tội vẫn có không ít chiêu trò để rủ rỗ nạn nhân xa bẫy
Nên không dám đến cơ quan công an trình báo.
Mà khi nạn nhân trình báo thì nó rất cung cấp được rất là ít cái thông tin mà liên quan đến cái đối tượng.
Nhận thấy các vụ án xảy ra mang tính chất đặc biệt nghiêm trọng, nghi vấn sử dụng thuốc có chất kích thích gây ảnh hưởng đến tính mạng, sức khỏe nạn nhân.
Công an thành phố Vũng Tàu đã vào cuộc đấu tranh, xác định đã có hai nhóm, mỗi nhóm có trên dưới 10 đối tượng hoạt động tại thành phố Vũng Tàu.
Sau quá trình điều tra, cơ quan công an đã bắt giữ nhóm đối tượng gây ra các vụ việc trên. Các đối tượng.
Khai nhận lập nhóm từ 5 đến 10 người để cùng nhau gây án.
Từng thành viên trong nhóm đều có vai trò riêng.
Trong đó, những đối tượng cầm đầu sẽ có trách nhiệm tìm con mồi.
Thường là tiêu chí chọn nai là những người biết chịu đi chơi, rồi biết quýnh bài, rồi có tiền, biết nhậu, vậy là được.
Khi đã xác định được con mồi, một nhóm các đối tượng nữ sẽ tiếp cận dụ.
Lôi kéo nạn nhân đến những địa điểm được chọn sẵn nhằm mục đích cô lập nạn nhân khỏi những người xung quanh.
Trong quá trình ăn nhậu, các đối tượng sẽ bỏ thuốc hướng thần vào đồ uống của nạn nhân.
Thì em có tra trên Google, trên mạng thì người ta bảo thuốc hướng thần với thuốc lũ.
Uống thuốc vô là làm cho người ta hưng phấn lên, là người ta chơi vui, người ta không suy nghĩ gì nữa.
Cũng lấy cái ly bia rồi là bỏ đá vào rồi cho thuốc vào rồi rót.
Để cho người ta uống thôi. Thì khoảng cỡ 20-30 phút sau mới có tác dụng.
Khi bị hại bắt đầu có biểu hiện không kiểm soát được bản thân.
Cả nhóm sẽ rủ chơi đánh bài và sử dụng thủ đoạn gian lận để chiếm đoạt tiền.
Khi nạn nhân đã thua sạch tiền sẽ bị ép mượn tiền người quen chơi tiếp.
Cho đến khi không còn mượn tiền được nữa sẽ bị các đối tượng ép viết giấy vay nợ.
Cứ như vậy, mỗi vụ việc, số tiền một đối tượng được chia có thể lên đến hàng chục triệu đồng.
Nói chung là khi mà cái đối tượng nó rủ đi thì nó đã nhắm sẵn các nạn nhân là như thế nào rồi.
Khi mình đi đó thì mình cảnh giác.
Thì khi mà mình thực hiện những cái dịch vụ này thì mình phải tự mang theo đồ ăn thức uống của mình.
Tự trang bị cho mình nơi ăn nơi ở.
Thì mình không, nói chung là mình tách ly, không ở chung với những cái đối tượng này.
Còn nếu mà khi mà đối tượng nó rủ mình đi du lịch á.
Thì ít nhất là cũng phải có khoảng 2 đến 3 người trở lên và trong đó là tốt nhất là có nam, nữ có đầy đủ.
Thì đó là nó vừa phòng ngừa, phòng chống tội phạm.
Hiện công an thành phố Vũng Tàu đã bắt giữ 11 đối tượng.
Và đang tiếp tục đấu tranh điều tra mở rộng, truy bắt các đối tượng còn lại.
Đồng thời kêu gọi ai là nạn nhân trong các vụ việc tương tự.
Đến cơ quan công an trình báo để phối hợp giải quyết.
Tiếp tục thông tin về vụ học sinh đã bị đuối nước.
Khi tắm hồ bơi ở huyện Châu Thành A, tỉnh Hậu Giang xảy ra vào ngày 27 tháng 2.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành A vừa ra quyết định khởi tố.
Và lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với ông Phan.
Phan Quốc Phan sinh năm 1977, trú ở tỉnh Hậu Giang để điều tra về tội.
Vô ý làm chết người do vi phạm quy tắc hành chính.
Trước đó vào đầu giờ chiều ngày 27 tháng 2, bốn em học sinh nữ lớp 7.
Cùng nhau đến hồ bơi do ông Phan làm chủ.
Bơi được khoảng 10 phút thì một em trong nhóm có biểu hiện đuối nước.
Dù được nhân viên hồ bơi đưa lên bờ sơ cứu và được đưa đến bệnh viện cấp cứu ngay sau đó.
Nhưng nạn nhân đã tử vong do ngạt nước.
Vào cuộc điều tra, cơ quan công an phát hiện hồ bơi của ông Phan.
Có giấy phép đăng ký kinh doanh.
Nhưng chưa đủ điều kiện cơ sở vật chất, trang thiết bị tập luyện.
Để được cấp giấy chứng nhận đủ điều kiện kinh doanh hoạt động thể thao đối với môn bơi lặn.
Nhân viên cứu hộ không có giấy tập huấn chuyên môn.
Dù chưa đủ điều kiện hoạt động nhưng ông Phan đã mở cửa khai trương hồ bơi.
Vài ngày trước khi sự việc xảy ra.
Vào rạng sáng ngày hôm nay, đồn biên phòng Quỳnh Phương, Bộ đội biên phòng Nghệ An.
Chủ trì phối hợp với đoàn kiểm tra liên ngành của Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh.
Phát hiện bắt giữ 5 tàu cá vi phạm trong lĩnh vực thủy sản.
Theo đó, vào khoảng 5 giờ sáng sớm ngày hôm nay, đồn biên phòng Quỳnh Phương chủ trì.
Phối hợp với đoàn kiểm tra liên ngành của Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Nghệ An.
Tiến hành tuần tra, kiểm tra, kiểm soát trên vùng biển ven bờ.
Khu vực biển giáp danh giữa tỉnh Nghệ An và tỉnh Thanh Hóa.
Đã phát hiện bắt giữ 5 phương tiện có hành vi vi phạm trong lĩnh vực đánh bắt thủy hải sản.
Cả năm chủ phương tiện đều trú ở tỉnh Thanh Hóa.
Qua kiểm tra các tàu đều không có biển kiểm soát, dùng các dụng cụ bị cấm để khai thác thủy sản.
Hiện lực lượng chức năng đang tiến hành điều tra làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra các quyết định khởi tố bị can đối với Trần Quý Thanh.
Trần Uyên Phương, Trần Ngọc Bích thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và dịch vụ Tân Hiệp Phát.
Thi hành lệnh bắt tạm giam đối với Trần Quý Thanh và Trần Uyên Phương.
Tiến hành điều tra xác minh giải quyết nội dung đơn của một số công dân trên địa bàn tp Hcm và tỉnh Đồng Nai.
Tố cáo ông Trần Quý Thanh cùng với các con gái Trần Uyên Phương, Trần Ngọc Bích và một số các cá nhân khác.
Đã thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản, trốn thuế, cưỡng đoạt tài sản.
Là các dự án bất động sản có giá trị đặc biệt lớn tại tỉnh Đồng Nai và tp Hcm từ tháng 11 năm hai nghìn.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an xác định hành vi của Trần Quý Thanh cùng các con gái đủ yếu tố cấu thành tội.
Lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã tiến hành khám xét chỗ ở, nơi làm việc tại 9 địa điểm đối với ba bị can.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Cần Thơ vừa thực hiện lệnh khám xét tại chi cục đăng kiểm số 8.
Địa chỉ 138 B1 đường Nguyễn Văn Cử, phường An Khánh, quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ.
Qua công tác nắm tình hình, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Cần Thơ phát hiện khi kiểm tra kiểm định phương tiện thủy nội địa.
Các đăng kiểm viên của trung tâm đăng kiểm này thường nhận tiền cao hơn định mức của các chủ phương tiện.
Xác định có dấu hiệu của tội phạm, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Cần Thơ ra quyết định khởi tố vụ án hình sự tội nhận hối lộ.
Xảy ra tại tri cục đăng kiểm số 8, đồng thời ra lệnh khám xét nơi làm việc của đăng kiểm viên.
Vào ngày mười tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Cần Thơ phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Cần Thơ tiến hành khám xét nơi làm việc của đăng kiểm viên.
Tại tri cục đăng kiểm số 8 để thu thập thêm tài liệu chứng cứ, điều tra hành vi sai phạm và mở rộng vụ án.
Đang trên đường chuẩn bị tiêu thụ gần 1.000 viên ma túy tổng hợp.
đối tượng hà thị thanh sinh năm hai nghìn mười chín
Năm 1987, trú tại xã Mường Nọc, huyện Quế Phong, vừa bị công an huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An phát hiện bắt giữ.
Thông tin trong cụm tin vắn.
Trước đó, tại xã Diễn Hồng, huyện Diễn Châu, công an huyện Yên Thành chủ trì phối hợp công an xã Diễn Hồng.
Phá chuyên án bắt giữ đối tượng Thanh về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ 995 viên ma túy tổng hợp.
Cơ quan công an xác định Thanh là đối tượng cầm đầu, thường xuyên mua ma túy tại các huyện biên giới.
Rồi bán cho các đối tượng bán lẻ trên địa bàn huyện Yên Thành và các huyện lân cận.
Tại cơ quan công an, Hà Thị Thanh thừa nhận hành vi phạm tội của mình. Hiện chuyên án đang được tiến hành điều tra mở rộng.
Tại tỉnh Lào Cai, công an huyện Văn Bàn cũng vừa triệt phá thành công hai chuyên án mua bán ma túy liên tỉnh.
Bắt giữ ba đối tượng, thu giữ hơn 400 gram heroin cùng một số tăng vật có liên quan.
Ba đối tượng trong đường dây gồm Hà Thị Ngoan, Lò Văn Vương cùng chú huyện Văn Bàn, tỉnh Lào Cai.
Bị bắt quả tang về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ hơn 61 gram ma túy.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an bắt giữ thành công Giàng A Sơ, chú huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên.
Là đối tượng quan trọng chuyên cung cấp ma túy trong đường dây, thu giữ thêm một bánh heroin có trọng lượng gần 345 gram.
Công an huyện Chư Prong, tỉnh Gia Lai đang truy tìm người có liên quan đến vụ giết người xảy ra tại xã Yalo vào tối ngày hôm qua.
Theo thông tin ban đầu, vào lúc 23 h 40 phút đêm qua tại phòng trọ thuộc làng Tu, xã Yà Lâu, do có mâu thuẫn từ trước.
Ngô Văn Tiếp sinh năm 1987, trú tại xã Gia Lâu, đến phòng trọ tìm một phụ nữ sinh năm 1987 trú cùng xã.
Tại đây giữa hai người xảy ra mâu thuẫn, Tiếp được cho là đã dùng dao đâm người phụ nữ trên.
Nạn nhân sau đó được người dân đưa đi cấp cứu nhưng tử vong trên đường đi.
Đối tượng Tiếp sử dụng xe máy hiệu SH Mode biển kiểm soát 47M.
123220 bỏ trốn. Được biết Tiếp và nạn nhân là vợ chồng và đã ly thân khoảng một năm nay.
Cơ quan điều tra thông báo đến các đơn vị người dân phát hiện hoặc có thông tin đối tượng.
Thông báo ngay đến công an huyện Chư Prong hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Với hành vi cướp tài sản, Đinh Thị Tố Nga, 50 tuổi, trú tại khu phố Thanh Bình A.
Thị trấn Gò Dầu, huyện Gò Dầu, tỉnh Tây Ninh đã bị công an huyện Gò Dầu tạm giữ hình sự để điều tra làm rõ.
Trước đó vào ngày 8 tháng 4, Công an huyện Gò Dầu nhận được tin báo của người dân bán vé số dạo.
Đã bị một đối tượng nữ cướp ví bên trong có trên 350.000 đồng.
Cùng 4 tờ vé số trúng giải và 3 tờ vé số chưa quay giải thưởng.
Vào cuộc điều tra, công an huyện Gò Dầu đã phát hiện bắt giữ Nga.
Tại cơ quan công an, Nga khai nhận cách thức thực hiện hành vi là dùng một sợi dây chuyền giả.
Nhờ người bán vé số dạo đem đi bán hộ, đổi lại Nga hứa hẹn sẽ mua hết chỗ vé số.
Tin lời đối tượng.
Nạn nhân đã lên xe cho Nga trở đi. Khi đến đoạn đường vắng, Nga đã ra tay cướp ví của nạn nhân rồi tẩu thoát.
Thưa quý vị, theo đánh giá của ngành chức năng thì trong thời gian vừa qua.
Đa phần các vụ vi phạm pháp luật do thanh thiếu niên thực hiện thường tập trung ở các tội danh.
Như sử dụng trái phép chất ma túy, gây dối trật tự công cộng, cố ý gây thương tích.
Đặc biệt là trộm cắp tài sản, cướp giật tài sản với hành vi thủ đoạn ngày càng manh động liều lĩnh.
Có nhiều nguyên nhân dẫn đến việc các đối tượng trẻ phạm tội, trong đó có nguyên nhân liên quan đến đặc điểm tâm sinh lý.
Như là các em còn thiếu kỹ năng kiểm soát cảm xúc, dễ hành động bột phát.
Vì vậy, vấn đề giáo dục nhân cách, chăm lo đời sống tinh thần tình cảm cho thanh thiếu niên.
Là biện pháp tốt nhất để ngăn chặn các vụ án do người trẻ gây ra.
Ngày 23 tháng 3 năm 2023, Công an huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái nhận được tin báo về vụ cướp tài sản.
Xảy ra tại tổ 1, thị trấn Yên Thế, huyện Lục Yên.
Quá trình điều tra xác minh, công an huyện Lục Yên đã tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can vì tội cướp tài sản.
Điều đáng nói, cả 5 bị can đều từ 16 đến 17 tuổi, đang học tập tại các trường học trên địa bàn huyện. Tôi cùng 15 thanh niên nữa đi lên đến chỗ ngã ba Hà Nội ấy, thì Bình với tôi bảo là bị cướp điện thoại bên kia, thì cả nhóm đồng ý, thì tôi lên quay.

Theo thống kê của lực lượng công an tỉnh Yên Bái, từ đầu năm 2022 đến nay, riêng trên địa bàn huyện Lục Yên.
Đã xảy ra 4 vụ, 58 đối tượng là người dưới 18 tuổi vi phạm pháp luật.
Các đối tượng thường tụ tập thành nhóm từ 4 đến 20 người để thực hiện các hành vi cướp giật, trộm cắp tài sản.

Hung khí để đánh nhau, đua xe, lạng lách đánh võng, gây ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự tại địa phương, bức xúc trong quần chúng nhân dân.
Trong thời gian gần đây thì trên địa bàn huyện Lục Yên thì có xảy ra một số vụ việc liên quan đến đối tượng là nhóm trẻ em tầm tuổi từ 14 đến 16 tuổi.
Đội đã điều tra xác minh làm rõ, đề xuất xử lý về hành chính hoặc hình sự theo đúng quy định của pháp luật.
Đối với một số trẻ em hư mà có biểu hiện thực hiện hành vi vi phạm pháp luật.
Thì đội đã phối hợp với công an các xã thị trấn gọi hỏi răn đe, giáo dục để tăng cường công tác phòng ngừa.
Để kéo giảm tình trạng thanh thiếu niên vi phạm pháp luật trên địa bàn, Công an huyện Lục Yên đã phối hợp với các cơ quan chức năng có liên quan.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền, giáo dục pháp luật, đạo đức lối sống cho thanh thiếu niên.
Tăng cường công tác nắm tình hình, phương thức thủ đoạn hoạt động của các đối tượng, địa bàn trọng điểm.
Tình hình vi phạm pháp luật trong thanh thiếu niên trên địa bàn, thường xuyên tuần tra, kiểm tra an ninh trật tự trên địa bàn.
Cùng với đó là xử lý nghiêm các hành vi vi phạm pháp luật, từ đó nhằm răn đe và nâng cao nhận thức, ý thức chấp hành pháp luật trong thanh thiếu niên. Trong thời gian qua thì tình hình đạo đức học sinh trên địa bàn huyện thì cơ bản cũng đa số là các em cũng có cái hạnh kiểm đạo đức là tốt. Tuy nhiên bên cạnh đó với cái sự phát triển của xã hội ngày càng phát triển.
Sự phát triển về công nghệ thông tin, mạng internet thì một số học sinh cũng có những cái biểu hiện về hành vi đạo đức là chưa được chuẩn mực.
Với cái thực trạng như thế thì hàng năm ngành giáo dục và đào tạo, đặc biệt là phòng giáo dục và đào tạo.
Cũng đã có nhiều cái văn bản chỉ đạo các đơn vị trường học về thực hiện giáo dục đạo đức học sinh.
Trong đó, ngoài việc giáo dục về tư tưởng.
Ý thức của học sinh thì ngành giáo dục cũng đã có nhiều cái giải pháp.
Bên cạnh sự vào cuộc quyết liệt của các cơ quan chức năng, chính quyền địa phương.
Thì rất cần có sự chung tay của nhà trường và gia đình để kịp thời giáo dục pháp luật.
Ngăn chặn hiệu quả những hành vi vi phạm pháp luật của thanh thiếu niên khi vừa phát sinh.
Giúp các em phát triển đúng hướng, định hướng lý tưởng sống tốt đẹp.
Cung cấp những kỹ năng sống cần thiết để các em tự bảo vệ bản thân.
Tránh xa môi trường dễ phát sinh tiêu cực.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé